Thưa quý vị, trong đời sống hàng ngày, nếu chúng ta tăng cường tái sử dụng các vật dụng.
Gia hạn thêm cho vòng đời của các sản phẩm thì sẽ giúp hạn chế rất nhiều rác thải.
Và thậm chí với họa sĩ Nguyễn Quốc Dân, việc tái chế không chỉ đơn thuần là tận dụng đồ vật đã qua sử dụng.
Mà anh còn biến chúng thành các tác phẩm nghệ thuật và tạo nên một không gian tái chế rất độc đáo.
Những tác phẩm nghệ thuật từ phế liệu đã, đang và sẽ phần nào giúp mọi người hiểu về giá trị của những thứ bỏ đi và để cuộc sống tốt đẹp hơn. Một cái sáng tác về gọi là tái chế tái sinh thì nó khó hơn nhiều. Đó là chúng ta bản thân mình thì mình phải đi lụm nhặt mua là những cái đồ phế liệu bỏ đi. Thì câu chuyện trong quá trình đi nó có rất là nhiều câu chuyện hay hay để mà mình học hỏi, thì nó không phải là khó khăn nữa.
Nó trở thành một câu chuyện cực kỳ thú vị mà câu chuyện nó chỉ riêng cho mình có thôi. Thật sự không tưởng tượng được người họa sĩ này đã mang lại đời sống mới cho rác thải.
Nó rất đặc biệt, thông qua trái tim mở rộng với thiên nhiên và đôi bàn tay khéo léo của anh dân.
Bạn sẽ không bao giờ tìm thấy sự trùng lặp ở từng tác phẩm.
Tôi từng ghé thăm nhiều bảo tàng, nhưng chưa có tác phẩm nào tương tự như thế.
Và mỗi thứ bỏ đi đều mang thông điệp hành động vì cuộc sống hành tinh. Quá thú vị.
Việc tạo dựng không gian có đời sống mới từ phế liệu đã khiến nơi đây trở thành điểm đến đầy thu hút.
Chỉ trong thời gian ngắn, xưởng tái chế của anh Dân đã trở thành điểm nhấn nổi bật đối với du khách. Cái ý tưởng là rất tốt, tốt cho cộng đồng, tốt cho.
Vì là những cái này thì nó dân đều đặt vào đó những cái linh hồn, thì mình thích những cái vấn đề đó cho nên là đã tìm đến dân. Bên cạnh hoạt động nghệ thuật, để thỏa đam mê bản thân.
Họa sĩ Nguyễn Quốc Dân còn mong muốn lan tỏa hành động vì một không gian trong lành.
Và môi trường xanh, bớt đi rác thải.
nhiều năm theo đuổi nghệ thuật và gần ba năm lao động sáng tạo miệt mài trong xưởng tái sinh

Đi cũng có thể trở thành nguyên liệu sáng tạo của anh Dân.
Bởi anh luôn dành sự trân trọng đối với từng vật dụng ấy.